Với các nghệ sĩ, để có được những tác phẩm chân thực thì cần phải có những chuyến trải nghiệm thực tế, nhờ đó cảm hứng được khơi nguồn.
Để rồi qua từng nét vẽ, nét bút, nhiều tác phẩm nghệ thuật về chủ đề biển đảo mang đậm hơi thở thực tế, chạm được vào cảm xúc của công chúng được ra đời.
Và Trường Sa đã trở thành kho tàng bất tận, tạo cảm hứng cho họ.
Bầu trời xanh bao la, mặt biển êm đềm tạo nên một khoảnh khắc vô cùng bình yên cho những đại biểu đoàn công tác số 6 trên con tàu KN.
Khoảnh khắc này được họa sĩ Hồ Trọng Minh thực hiện ngay trên bong tàu.
Nếu không ra với Trường Sa, thật khó có được những rung động để tạo ra những khoảng xanh thơ mộng ở nơi đảo xa.
Đây không phải là một sự ngạc nhiên mà đây là một sự thán phục.
Tôi thán phục anh em ở đây đã xây dựng.
Gìn giữ được cái hòn đảo xanh này.
Cái xanh tươi hài hòa của thiên nhiên đấy là kết quả của cái nỗ lực không ngừng nghỉ của cán bộ chiến sĩ.
Nhưng khi thể hiện cái sự xanh tươi hài hòa đấy thì mình vừa thể hiện thêm một điều nữa.
Đấy là cái tinh thần của mình.
Vì mình được làm trên đất của mình và chúng ta có tỏ một thái độ rất là yêu chuộng hòa bình.
Cùng đoàn đại biểu của Hội Mỹ thuật Việt Nam, họa sĩ Lê Thế Anh đã tìm thấy cho mình nhiều điều mới mẻ với lần đầu tiên ra Trường Sa.
Những hình dung về hình tượng người lính đảo đã dần rõ nét hơn.
Và qua đó, nhiều chân dung chiến sĩ hải đảo đã được anh thể hiện.
Tôi nghĩ là những người lính tại Trường Sa thì chịu sự hy sinh rất là nhiều.
Và cái sự hy sinh đó thì nó thể hiện ở trên cái sự can trường của các anh.
Và sự can trường đấy thì có thể hiện ở trên những ánh mắt, trên những gương mặt và cả trên những cái làn da rám nắng của các anh nữa.
Và tất cả những điều đấy thì rất là quan trọng trong cái việc là tôi sẽ đưa những cái tư liệu đó vào trong những tác phẩm của mình.
Ngoài những tác phẩm mỹ thuật, còn có hàng nghìn tác phẩm.
Văn học, sân khấu, các ca khúc về chủ đề Trường Sa được giới thiệu tới công chúng trong thời gian qua.
Đó là những chiếc cầu nối giúp những người trong đất liền hiểu và chia sẻ hơn với nơi đảo xa.
Nhưng lớn hơn, những sáng tạo nghệ thuật này đã khơi dậy tình yêu Tổ quốc, biển đảo sẵn có trong mỗi người dân đất Việt.